Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa ban hành quyết định phân bố kinh phí quản lý, bảo trì đường bộ từ nguồn trung ương bổ sung năm 2000.
Theo đó, Quỹ bảo trì đường bộ tỉnh được cấp hơn 29 tỷ đồng từ nguồn kinh phí trung ương bổ sung, có mục tiêu thực hiện công tác quản lý, bảo trì đường bộ năm 2000.
Đã được Quảng Nam chuyển nguồn sang năm 2019 để phân bổ cho các địa phương.
Cụ thể, phân bổ cho Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố hơn 5,6 tỷ đồng để bổ sung nguồn thực hiện bảo trì thường xuyên và sửa chữa định kỳ các tuyến giao thông theo kế hoạch năm 2000.
Phân bổ cho Sở Giao thông Vận tải hơn 16,8 tỷ đồng để bảo trì sửa chữa các tuyến đường tỉnh, đường huyện trên địa bàn các huyện.
Đồng thời sửa chữa, mở rộng và nâng cấp các mặt đường cầu cống đã bị xuống cấp.
Ngoài ra còn phân bổ hơn 7,8 tỷ đồng để triển khai thực hiện các công trình mới.
Gồm sửa chữa cầu Lò Rèn km 2 497 và sửa chữa bổ sung sơn tim đường, biển báo.
Phân bổ cho Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ 3,5 tỷ đồng để sửa chữa đường Lê Tấn Trung.
Và Ủy ban nhân dân huyện Hiệp Đức 3 tỷ đồng để sửa chữa đường từ xã Hiệp Thuận đi thôn Tân Hiệp.